Thời gian qua, trong một số vụ án như FLC, Tân Hoàng Minh, Vạn Thịnh Phát đều có việc nâng khống giá trị tài sản bảo đảm lên gấp nhiều lần so với giá trị thực để phục vụ cho các mục đích như phát hành trái phiếu, thế chấp để vay vốn ngân hàng.
Để nâng khống giá trị tài sản bảo đảm, các tập đoàn, công ty này đã thuê các công ty thẩm định giá độc lập để thẩm định các tài sản bảo đảm. Khi sự việc được các cơ quan chức năng đưa ra ánh sáng, cho thấy đã có sự bắt tay ngầm giữa công ty thẩm định giá và doanh nghiệp nhằm thổi phồng giá trị tài sản bảo đảm lên ngưỡng rất cao.
Trong kết luận điều tra vụ án hình sự mới đây về vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh và các đơn vị tổ chức liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chỉ ra những gian dối trong quá trình thẩm định giá tài sản đảm bảo cho các lô trái phiếu riêng lẻ được phát hành bởi những công ty thành viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Tài sản được nhóm các doanh nghiệp thuộc Tân Hoàng Minh sử dụng làm tài sản đảm bảo cho các lô trái phiếu thường là bất động sản, quyền tài sản phát sinh từ hợp đồng hợp tác đầu tư các dự án bất động sản được ký lòng vòng giữa các pháp nhân trong tập đoàn.
Hầu hết là hợp đồng khống, góp vốn, cổ phần tại các doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Đáng nói, trong các chứng thư thẩm định giá được phát hành, các công ty thẩm định giá đều cài cắm những điều khoản loại trừ hoặc các giả định để rũ bỏ trách nhiệm.
Còn tại vụ án Vạn Thịnh Phát thì hơn một nửa mã tài sản bảo đảm cho 1.284 khoản vay của nhóm Trương Mỹ Lan, tập đoàn Vạn Thịnh Phát không đủ pháp lý, nhưng vẫn được công ty thẩm định giá tiếp tay nâng khống giá trị.
Như chưa có chấp thuận chủ trương đầu tư, chưa được điều chỉnh quy hoạch tổng thể, chưa được giao đất, cho thuê đất, chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Có trường hợp có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì chưa có giấy phép xây dựng, chưa đủ điều kiện triển khai.
Do vậy, việc thẩm định giá quyền tài sản trên các lô đất này là chưa đủ cơ sở pháp lý để thực hiện.
Các công ty thẩm định giá chỉ căn cứ vào số liệu, tài liệu do các công ty cung cấp mà không kiểm tra chứng từ, sổ sách kế toán để xác định giá trị tài sản, thực hiện không đúng theo tiêu chuẩn thẩm định giá Việt Nam.
Hoặc khi thẩm định giá trị cổ phần, chỉ căn cứ vào báo cáo tài chính do các tập đoàn, công ty cung cấp mà không kiểm tra dòng tiền, chứng từ góp vốn, sổ sách kế toán để xác định giá trị tài sản.
Bộ Tài chính cho biết sẽ tiếp tục quản lý chặt chẽ hoạt động cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ thẩm định giá, cũng như việc duy trì các điều kiện để được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ thẩm định giá của các doanh nghiệp.
Thời gian tới, Bộ cũng sẽ xây dựng các nghị định và thông tư hướng dẫn liên quan đến lĩnh vực thẩm định giá để kịp thời trình Chính phủ ban hành hoặc ban hành theo thẩm quyền các văn bản hướng dẫn luật.
Bao gồm hai nghị định, 11 thông tư liên quan đến lĩnh vực thẩm định giá, trong đó ban hành chuẩn mực thẩm định giá Việt Nam, thay thế cho hệ thống tiêu chuẩn thẩm định giá Việt Nam.
Nhằm quy định và hướng dẫn đầy đủ về nghiệp vụ đối với dịch vụ thẩm định giá, bảo đảm có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Bộ Tài chính là cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực thẩm định giá, định giá tài sản.
Thì cần có một cái kế hoạch thanh kiểm tra đối với các công ty thẩm định giá và có thể là giao cho Sở Tài chính địa phương tiến hành thanh kiểm tra đối với các công ty thẩm định giá.
Trên địa bàn để nhằm phát hiện ra các cái sai phạm, thấy là đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì chuyển hồ sơ sang cho cơ quan điều tra.
Ngoài ra, Bộ luật Hình sự thì chưa có điều luật riêng quy định về xử lý hành vi vi phạm đối với hành vi thẩm định giá.
Trên thực tế chúng ta có xử lý nhưng mà xử lý ở vai trò đồng phạm.
Theo tôi thì chúng ta có thể cần thiết nghiên cứu có một cái quy định khi sửa đổi bộ luật hình sự trong thời gian tới thì chúng ta có thể là quy định một cái tội phạm riêng.
Tội danh riêng đối với hành vi vi phạm liên quan đến câu chuyện thẩm định giá.
Rõ ràng là trong cái quá trình mà nó biến động vừa qua ấy, thì quản lý nhà nước chúng ta cũng có những cái khâu nó chưa thực sự được chặt chẽ.
Chúng ta chưa có được cái phản ứng kịp thời khi mà có những cái lệch lạc ở trên thị trường.
Và khi nó để nó xảy ra đến một cái mức độ nó khá là trầm trọng rồi thì nhà nước bắt đầu mới thực hiện cái việc thanh tra, kiểm tra với xử lý.
Và như vậy đôi khi nó cũng gây ra cái hậu quả không chỉ riêng với cái người vi phạm mà nó còn gây hiệu quả.
Chung với thị trường.
Do vậy cho nên là quản lý nhà nước thì phải có cái vai trò cảnh báo kịp thời, kiểm soát được tất cả các hành vi.
Thậm chí ngăn chặn những các hành vi trục lợi trên thị trường.
Thì khi đấy chúng ta sẽ đảm bảo rằng cái thị trường này nó minh bạch và mọi người bỏ tiền vào.
Thì không sợ rằng là bị dẫn dắt hoặc là bị một cái lực lượng nào đó trục lợi và thị trường nó cũng sẽ ổn định hơn.
Xin được tiếp tục chương trình với luật sư Hà Công Tâm.
Thưa luật sư, phải chăng chúng ta đang trao quyền định đoạt giá trị tài sản bảo đảm cho các công ty thẩm định giá?
Tức là có thể hiểu là họ vừa đá bóng, vừa thổi còi, vừa thẩm định lại vừa phát hành chứng thư thẩm định giá.
Mà không có cơ quan nhà nước nào hậu kiểm kết quả giá trị thẩm định giá của họ.
Tôi cho rằng đây cũng là một trong nhiều cái nguyên nhân dẫn đến sai phạm mà thôi.
Bởi vì hiện nay thực tế chúng ta thấy rằng là luật có những quy định rất rõ.
Rất chi tiết, rất cụ thể cho từng cái đối tượng tham gia vào cái khâu thẩm định giá.
Trong đó có các cái tổ chức định giá. Đấy. Cái việc mà chúng ta.
Mấu chốt ở đây là nằm ở chỗ là chúng ta thiếu đi cái việc thanh tra kiểm tra, xử lý vi phạm một cách gọi là thường xuyên.
Kể cả trước, trong và sau cái quá trình thẩm định giá.
Tức là đâu đó chúng ta thấy cái sự buông lỏng quản lý hoặc là một số người có thẩm quyền quản lý.
Họ không làm hết cái trách nhiệm của họ. Nó dẫn đến những cái sai phạm đó.
Và sai phạm đó nó thực hiện ở nhiều giai đoạn, nhiều.
Ở nhiều quy trình khác nhau và thậm chí ở cả những cái khoảng thời gian dài khác nhau.
Tôi cho rằng là cái việc quy định như vậy như hiện nay cũng đã tương đối đầy đủ.
Để quy cái trách nhiệm đối với cái đơn vị thẩm định giá, các cái tổ chức cung cấp dịch vụ thẩm định giá.
Tuy nhiên thì tôi cho rằng nó vẫn nằm ở cái khâu thực hiện cái công tác thanh tra kiểm tra.
Và những cái người mà tham gia vào quá trình thẩm định giá họ cố ý làm sai.
Những cái quy định mà pháp luật bắt buộc họ phải làm đúng nhưng họ lại đã làm méo mó cái quy định đó đi.
Vâng, thưa Phó Sư Tiến sĩ Lê Đức Hoàng, theo ông thì ở các nước phát triển.
Việc thẩm định tài sản bảo đảm được thực hiện như thế nào để ngăn chặn tình trạng nâng khống giá trị tài sản bảo đảm?
Thực ra về mặt quy trình thì tôi cho rằng là đối với cả tài sản đảm bảo.
Ví dụ như là về phía ngân hàng, các cái tổ chức tín dụng.
Thì cái quy trình của chúng ta thì cũng gần giống với cả quy trình của các nước phát triển.
Đó là cái việc đầu tiên là chúng ta sẽ xác định tài sản, xác định về mặt tính pháp lý.
Sau từ tính pháp lý, sau đó thì chúng ta xem xét toàn bộ những cái hồ sơ của tài sản nó có phù hợp với cả hiện tại không.
Thì cái việc mà xác định về tài sản đảm bảo cũng đặc biệt là đối với cả các nước phát triển.
Thì họ sẽ sử dụng các cái phương pháp mà định giá về mặt giá trị tài sản nó là phù hợp với cả thị trường.
Tuy nhiên thì ở Việt Nam ở đây thì cũng là một trong cái phần.
Mà chúng tôi cũng đang quan tâm đó là hiện nay thì đối với cả định giá tài sản.
Đặc biệt liên quan tài sản tài chính, ví dụ như là đối với bất động sản.
Hay là một số các cái tài sản có thiết bị để mang lại các cái dòng tiền.
Thì chúng ta mà chỉ dựa vào mỗi dòng tiền không thì là chúng ta cũng rất là nguy hiểm.
Bởi vì dòng tiền là toàn bộ là chúng ta đang định vị ở trong tương lai.
Chứ chúng ta hiện tại thì chúng ta cũng đang chưa có cái gì cả, định vị trong tương lai.
Thì cái đấy cũng là một trong những cái mà vừa qua thì ở Việt Nam cũng đã trao đổi rất nhiều.
Đặc biệt là khi mà.
Quốc hội cũng đã dành rất nhiều thời gian để trao đổi về luật giá năm 2023 và để ứng dụng.
Vào áp dụng vào năm 2024 này.
Đối với các nước phát triển, khi mà định giá về tài sản đảm bảo thì đặc biệt đó là họ quan tâm yếu tố thị trường rất nhiều.
Để xác định xem là yếu tố thị trường như thế nào.
Và bên cạnh đó thì về mặt quy trình thì tôi cho rằng là không khác nhau gì lắm.
Nhưng mà cái quan trọng đó chính là họ đẩy mạnh cái đạo đức.
Của cái người mà thẩm định.
Sau đó thì người thẩm định, ví dụ như ở Canada hoặc là ở Mỹ thì người ta có các hiệp hội để người ta cũng kiểm soát.
Và khi mà thẩm định viên mà trong trường hợp mà họ làm cái báo cáo bị sai lệch.
Thì là họ sẽ phải chịu trách nhiệm trước các cái hiệp hội này.
Vừa qua thì chúng ta cũng đã đề cập đến rất nhiều cái việc mà như MC có đề cập tới, đó là vừa đá bóng vừa thổi còi.
Thì hiện nay thì là cũng đã.
Sau khi mà.
Cái luật giá năm 2023 ra đời thì là chúng ta đã thấy được là cái việc mà rất là minh bạch.
Đó chính là các cái thẩm định viên là cần phải là trình bày minh bạch đối với các cái báo cáo kết quả thẩm định.
Cái này là một trong những cái điểm mới của trong cái luật giá năm.
Thưa luật sư, theo luật sư thì pháp luật đã quy định như thế nào về hành vi sai phạm thổi phồng giá trị tài sản bảo đảm?
Và chế tài xử phạt đã tương xứng với hậu quả của nó gây ra chưa? Và nếu có thì tại sao?
Hiện nay chúng ta thấy rằng là pháp.
Luật Việt Nam chúng ta có những cái quy định rất chi tiết, kể cả ở khía cạnh hành chính cũng như là góc độ hình sự.
Thì chúng ta đều đã có những cái quy định rất là chi tiết cụ thể.
Ví dụ như là ở góc độ hành chính, tôi lấy như là luật giá hay là cái nghị định 12 năm 2021 về xử phạt hành chính.
Thì với cái mức xử phạt từ 60 triệu đến khoảng 260 triệu.
Rồi là ở góc độ hình sự nó cũng có quy định các cái tội danh có thể áp dụng.
Xử lý đối với những trường hợp vi phạm.
Ví dụ như là tội cố ý làm trái, hay là tội vi phạm nghiệp vụ ngân hàng, hay là tội đưa nhận hối lộ, vân vân.
Nó có rất nhiều các cái điều khoản.
Tuy nhiên hiện nay thì trong quá trình mà hành nghề thì chúng tôi thấy rằng là hiện nay Bộ luật Hình sự đang chưa có một cái điều luật.
Quy định cụ thể đối với cái hành vi về việc nâng khống giá trị tài sản trong cái quá trình thẩm định giá.
Và nên chăng cần phải xem xét để bổ sung vào cái điều khoản này.
Thực tế thì chúng tôi thấy rằng là.
Chế tài hình sự thì đã đủ sức răn đe với các cái tội danh cũng như là khung hình phạt.
Có thể lên đến tù chung thân hoặc cũng có những trường hợp lên đến tử hình.
Tuy nhiên thì tôi cho rằng là cái chế tài về hành chính hiện nay là chưa đủ sức răn đe.
Nó chưa tương xứng với cái hậu quả do họ thực hiện cái hành vi vi phạm đó gây ra.
Tôi lấy ví dụ như là những cái sai phạm nó tương đối lên đến hàng nhiều tỷ đồng.
Nhưng chỉ xử phạt chỉ có tối thiểu là 60 triệu hoặc là 260 triệu.
Thì đó là cái mà tôi cho rằng là cần phải nâng cái mức chế tài xử phạt hành chính đủ cái sức răn đe.
Để hạn chế cái việc là sai phạm xảy ra trong cái quá trình thẩm định giá.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Đức Hoàng.
Theo ông thì chúng ta đã có cơ chế hậu kiểm đối với việc định giá tài sản bảo đảm doanh nghiệp chưa?
Và nếu chưa thì liệu đây có phải là một cái kẽ hở để hành vi thổi phồng giá trị tài sản bảo đảm của doanh nghiệp?
Diễn ra trong nhiều năm qua.
Về mặt quy trình thì tôi cho rằng là vẫn chúng ta đều có cái tồn tại về cái cơ chế hậu kiểm.
Hậu kiểm đó chính là việc mà đối với các ngân hàng đó chính là cái khâu tái thẩm định.
Tiếp theo nữa là khâu mà về đối với cả các hệ thống ngân hàng hay các tổ chức tín dụng.
Thì họ sẽ có cái khâu là họ phải định giá lại cái tài sản.
Đấy là về mặt lý thuyết.
Tuy nhiên thì cái khâu này hiện nay thì nó cũng đang có những cái vấn đề mà đang tồn tại.
Bởi vì là nếu mà làm mà phát.

Thì sẽ không có cái câu chuyện mà liên quan đến các cái việc nâng khống về tài sản này.
Bởi vì là một mặt thì là cán bộ tín dụng người ta sẽ tiếp cận.
Tiếp theo nữa là mặt thẩm định, tái thẩm định.
Người ta sẽ kiểm tra lại về mặt tài sản cũng như là về mặt dự án.
Đối với hiệu quả tài chính dự án.
Thì cái câu chuyện mà làm hiệu quả thì chắc là nó cũng không thể xảy ra cái câu chuyện này.
Tôi cho rằng hiện nay tôi cũng hoàn toàn đồng tình với cả luật sư Hà Công Tâm.
Đó là cái việc hiện nay chúng ta đang.
Thì cũng lộ ra rất nhiều cái việc mà buông lỏng quản lý.
Đấy là cái việc mà ngoài cái vấn đề liên quan đến ngân hàng.
Thì như tôi có đề cập tới đó.
Liên quan đến cả các cái doanh nghiệp mà phát hành trái phiếu.
Thì vừa qua chúng ta thấy được rất nhiều vụ mà nó đã xảy ra cái tình huống.
Đó là cái việc mà họ nâng khống.
Họ làm cái tài sản ảo.
Họ đưa ra những cái giấy tờ không hợp lệ đối với cả tài sản.
Tuy nhiên họ khi mà họ tất cả toàn bộ các hồ sơ đấy.
Họ lại được là chấp nhận.
Và họ lại đem ra thành dự án của họ.
Và họ thu hút được các nguồn tiền, dòng tiền từ thị trường về.
Đấy là những cái điểm mà tôi cho rằng là cái việc đấy là hiện nay.
Chúng ta đang thấy là có buông lỏng cái quản lý.
Ông có cho rằng là chính vì chế tài xử phạt chưa đủ sức răn đe.
Cho nên là hành vi này đang diễn ra nhiều hơn không ạ?
Tôi thì quan điểm tôi cho rằng là ngay cả trong đối với luật hình sự.
Thì nay người ta cũng có đề cập.
Nhưng mà đề cập liên quan đến cái việc mà ảnh hưởng đến cái nguồn vốn của nhà nước.
Nhưng mà tuy nhiên thì cái việc.
Mà quan trọng lớn nhất đó chính là cái sự minh bạch.
Tôi quan tâm nhiều đến sự minh bạch.
Đã đủ minh bạch chưa theo ông?
Theo tôi thì hiện nay thì vẫn đang còn tồn tại những cái việc mà chưa đủ minh bạch.
Nên là thành ra nó đang còn có những cái việc.
Vấn đề là các doanh nghiệp người ta làm những cái hành vi gian dối vậy.
Mà chỉ khi mà cơ quan cảnh sát điều tra họ đưa ra những cái bằng chứng.
Và thông tin về mặt là pháp lý.
Thì bắt đầu thì họ mới.
Chúng ta mới nhìn thấy được.
Như vậy điều đó.
Chứng tỏ là.
Chỉ có cơ quan cảnh sát điều tra.
Thì họ mới cung cấp được như vậy.
Thì tại sao các cái cơ quan thanh tra kiểm tra trước đó?
Chúng ta cũng đã tổ chức rất nhiều đoàn thanh tra.
Tuy nhiên thì cái việc mà công bố.
Cái việc công bố đó.
Quan điểm tôi là khi công bố thông tin.
Như vậy thì.
Kết luận của thanh tra vậy.
Thì nó sẽ là một cái hình thức răn đe trước.
Thay vì là cơ quan cảnh sát điều tra.
Thì sẽ khi mà cơ quan cảnh sát điều tra vào.
Thì sẽ các yếu tố đấy nó sẽ thành hình sự.
Thì bây giờ cái vấn đề là liên quan đến cái việc răn đe đầu tiên.
Đó chính là các hành vi này.
Nó có đảm bảo đúng theo thị trường hay không.
Thì tôi cho rằng là cái việc đấy thì nên là minh bạch hóa hơn.
Thì nó sẽ mang lại được cái tính hiệu quả về mặt.
Phát triển về mặt thị trường.
Vâng, thưa luật sư.
Luật sư có cho rằng việc thẩm định giá trị tài sản bảo đảm.
Ở một ngưỡng giá trị nào đó.
Cần phải yêu cầu có cơ quan thẩm định độc lập thực hiện.
Và ngưỡng giá trị đó có thể là bao nhiêu?
Để chúng ta có thể ngăn chặn được hành vi sai phạm.
Thổi phồng giá trị tài sản bảo đảm.
Tôi cho rằng là.
Hiện nay có những cái quy định đang tồn tại.
Thì họ cũng đều có những cái lý do.
Dựa trên cái việc nghiên cứu.
Cái thực tiễn cũng như là áp dụng.
Vào cái quá trình này.
Tuy nhiên thì quan điểm cá nhân của tôi.
Thì lại cho rằng là cũng không cần thiết.
Phải tạo ra cái đơn vị độc lập.
Để mà giám sát cái việc đó.
Bởi vì hiện nay ấy, luật nó cũng quy định là.
Nó đang có sự độc lập rồi.
Cái sự độc lập nó vẫn tồn tại.
Tuy nhiên vấn đề nằm ở chỗ.
Đó là thực thi.
Và con người thực thi cái quy trình đó.
Hiện nay chúng ta đang gặp vấn đề đó.
Cái sự buông lỏng về công tác quản lý.
Cái sự buông lỏng về công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm.
Cũng là một trong những nguyên nhân để xảy ra tình trạng đó.
Và tôi cho rằng là.
Cái gì nó cũng có nguyên nhân.
Và chúng ta cần phải xem xét.
Tìm hiểu, nghiên cứu.
Cái nguyên nhân để tìm ra cái giải pháp nó.
Để ngăn chặn cái việc này.
Và trong cái thời gian tới đấy.
Thì tôi cho rằng là.
Những cơ quan quản lý nhà nước.
Và những cái nhà khoa học.
Họ cần phải có sự tham gia nghiên cứu nhiều hơn nữa.
Để làm sao?
Tiếp tục hoàn thiện cái hành lang pháp lý.
Theo hướng chặt chẽ hơn.
Để làm sao mà.
Thực hiện được cái mục tiêu.
Đảm bảo ba không.
Như là họ không thể thực hiện được cái hành vi vi phạm.
Họ không muốn thực hiện hành vi vi phạm.
Và họ cũng không thể.
Thực hiện cái hành vi vi phạm được.
Ví dụ như là cái việc.
Xử lý nghiêm.
Những cái hành vi vi phạm.
Ở góc độ hình sự.
Công khai các cái thông tin.
Của các cái đơn vị.
Kể cả đơn vị thẩm định giá.
Các cái tổ chức tín dụng có vi phạm.
Các cái khách hàng có vi phạm.
Hay là đối với những cái đơn vị thẩm định giá.
Mà họ có vi phạm.
Thì có thể tước cái giấy phép hành nghề vĩnh viễn của thẩm định giá viên.
Hay là cái giấy phép hoạt động.
Của các cái đơn vị định giá.
Bên cạnh đó.
Tôi cho rằng là cái công tác truyền thông.
Cũng rất quan trọng.
Đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Trong cái việc tuyên truyền.
Để nâng cao cái ý thức trách nhiệm.
Và cái tính răn đe của pháp luật.
Đối với những cái người mà thực hiện hành vi vi phạm.
Hoặc là cũng có những cái giải pháp như là.
Phải thường xuyên đào tạo.
Để nâng cao cái nghiệp vụ.
Cho các cái đơn vị thẩm định giá.
Cho các cái cá nhân thực hiện cái nghiệp vụ thẩm định giá.
Hay là với cái sự phát triển của công nghệ như hiện nay.
Chúng ta hoàn toàn có thể là.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Tham gia vào các cái quá trình thẩm định giá.
Hay là kiểm soát quá trình thẩm định giá. Đấy.
Và chỉ khi nào mà chúng ta thực hiện đồng bộ.
Các cái giải pháp như vậy.
Thì chúng ta hy vọng là.
Cái vấn đề tiêu cực và cái vấn đề sai phạm.
Nó sẽ hạn chế đi rất nhiều.
Và điều này nó cũng làm giảm cái thiệt hại.
Cho không chỉ nhà nước.
Mà còn cho các cái tổ chức cá nhân khác.
Tham gia vào quá trình giao dịch thế chấp.
Cũng như là định giá các cái tài sản đó.
Vâng, có thể nói là các sai phạm về nâng khống.
Giá trị tài sản bảo đảm thời gian qua.
Đã diễn ra phức tạp, tinh vi.
Có những tài sản giá trị thấp.
Không định giá được.
Thậm chí không thể định giá.
Do điều kiện pháp lý không đủ.
Hoặc là không có.
Nhưng khi qua tay các công ty thẩm định giá thì giá trị đó được nâng.
Khống lên đến hàng trăm, hàng nghìn tỷ đồng, tức là họ định giá bao nhiêu thì nghiễm nhiên là tài sản đó.
Được công nhận giá trị là như thế.
Đây rõ ràng là một kẽ hở rất lớn.
Dẫn đến việc nâng khống giá trị tài sản bảo đảm.
Diễn ra trong thời gian qua.
Trân trọng cảm ơn những chia sẻ trong chương trình của hai vị khách mời.
Thưa quý vị.
Để tài sản bảo đảm chắc chắn được đảm bảo.
Thì cần có cơ quan thẩm định tài sản độc lập.
Để bảo đảm tính công khai, minh bạch.
Ở các nước phát triển.
Thẩm định tài sản ở một ngưỡng giá trị nào đó.
Đều được yêu cầu phải có cơ quan thẩm định giá độc lập thực hiện.
Tại Việt Nam.
Việc có một cơ quan thẩm định độc lập.
Để thẩm định lại kết quả thẩm định.
Của các công ty thẩm định giá.
Là điều cần thiết trong thời gian tới.
Để hạn chế việc bắt tay ngầm.
Nhằm nâng khống giá trị tài sản bảo đảm của doanh nghiệp.